Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, khối không khí lạnh ở phía Bắc sẽ di chuyển xuống và gây mưa rông rải rác.
Cho khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sang ngày mùng 7 và mùng 8, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Nền nhiệt trên khu vực giảm đáng kể, ngày đêm giao động từ 20 đến 28 độ, đêm và sáng trời lạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ đêm nay mưa rông cũng tăng lên đáng kể.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó đến mùng 7 thì mưa cũng có xu hướng giảm dần.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng giảm đáng kể với mức nhiệt trưa chiều chỉ ở trong ngưỡng 27 đến 30 độ.
Các tỉnh thành thuộc Trung Bộ, từ khoảng ngày mai, khối không khí lạnh từ phía Bắc bắt đầu tác động.
Và gây mưa rông cho các tỉnh ở Bắc Trung Bộ.
Sau đó từ ngày mùng 7, mưa sẽ lan xuống các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ.
Nền nhiệt tại khu vực này cũng giảm, giao động từ 21 đến 30 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên từ ngày mùng 7 cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, thời tiết 3 ngày tới ít thay đổi.
Ban ngày trời có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện ở một vài nơi về chiều tối.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới vẫn có mưa rào và rải rác có nơi có rông về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng.
Tại đây nhiệt độ ngày đêm sẽ giao động trong khoảng 19 ba mươi một độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như 3 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn ổn định ở trong ngưỡng 23 ba mươi ba độ.